Theo thông tin từ Tổng cục Thủy lợi, hiện nay một số tỉnh trên cả nước đang bị hạn hán, thiếu nước với tổng diện tích khoảng 5.600 ha.
Cụ thể, diện tích hạn hán thiếu nước tại Thanh Hóa là 410 ha, Nghệ An là 3.800 ha, Quảng Bình là 1.300 ha và Quảng Trị là 100 ha.
Ngoài ra, tỉnh Bình Thuận cần lùi tiến độ xuống giống 16 ha trên hơn 33 ha diện tích canh tác để chờ mưa ổn định.
Dự báo thời gian tới, diện tích hạn hán, thiếu nước tại các địa phương khu vực Bắc Trung Bộ sẽ tăng, đặc biệt nếu thời tiết tiếp tục nắng nóng kéo dài, tình trạng hạn hán, thiếu nước sẽ kéo dài ít nhất đến hết tháng 7.